Tin bão gần bờ vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,4 độ Vĩ Bắc, 115,2 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 100 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 22, 23 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Nam Trung Bộ khoảng 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão nên vùng biển giữa.
Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9 kết hợp với không khí lạnh, từ khoảng ngày 24 đến ngày 26 tháng 11.
Ở các tỉnh ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận và Nam Tây Nguyên, Bắc Tây Nguyên, Nam Bộ có mưa to đến rất to.
Từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 11, trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, đô thị tại các tỉnh trên.
Dự báo trong đêm và tối ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới sẽ vào Biển Đông, sau đó mạnh lên thành bão số 9.
Khu vực bị ảnh hưởng dự báo các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận, hoàn lưu bão có thể gây mưa lớn sạt lở.
Trong buổi họp trực tuyến.
Ứng phó với bão số 9 vào sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu các địa phương đặc biệt chú trọng công tác ứng phó.
Lưu ý đảm bảo an toàn cho các hồ chứa khu vực tuyến biển.
Tham gia cuộc họp còn có ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đại diện các bộ ngành có liên quan và 14 tỉnh Nam Trung Bộ, 5 tỉnh Tây Nguyên, Thành phố Hồ Chí Minh cùng tham gia họp trực tuyến.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và các đài quốc tế.
Hoàn lưu của bão có thể gây mưa lớn từ 200 đến 300 mm tại các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ.
Ngoài ra, trên biển cũng có mưa to, trong đất liền cảnh báo xảy ra dông lốc cục bộ.
Khu vực bị ảnh hưởng lần này là khu vực ít xảy ra bão, lại có nhiều hoạt động kinh tế như kinh tế biển, du lịch.
Chính vì vậy, các địa phương này phải hết sức lưu ý, không được chủ quan, không để tình huống bất ngờ xảy ra, đặc biệt phải đảm bảo hệ thống các hồ đập.
Qua cái ý kiến phát biểu của đồng chí Chủ tịch Bình Thuận.
Rất hoan nghênh các anh nắm rất chắc 17 hồ diễn biến làm sao nắm được.
Thì kỳ này không chỉ nắm được mà vận hành phải cho nó tích cực, hết sức tích cực.
Kể cả hồ đầy, kể cả hồ lưng thưng thì cũng phải có người giám sát, kiểm tra, theo dõi quy trình tích nước.
Bởi vì mưa tụ điểm mưa dự báo có nơi 500 600 li mà nó đang kiệt mà có khi trở thành đầy trong một khoảng cách thời gian rất ngắn.
Hết sức lưu ý cái chỗ này.
Trước tính chất phức tạp của cơn bão số 9.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho dân trên cả ba tuyến.
Đặc biệt là tuyến biển, cần tập trung đảm bảo an toàn cho du khách trên các bờ biển, trên các đảo.
Các nguy cơ khác xảy ra như sạt lở, triều cường, căn cứ vào từng khu vực.
Từng địa phương cần phải có kế hoạch, phương án cụ thể, không để xảy ra tổn thương đối với nhân dân.
Tinh thần là theo phương châm 4 tại chỗ.
Trước hết là phải chủ động từ cơ sở, chuẩn bị sẵn lực lượng.
Lực lượng tại chỗ. Tuy nhiên thì có cái sự hỗ trợ của lực lượng của khu vực.
Đặc biệt là lực lượng vũ trang phải đảm bảo an toàn cho người dân, an toàn cho người dân.
An toàn đây gồm an toàn nhất là an toàn trên biển.
Các đồng chí đã làm quen vấn đề này rồi.
Không để một tàu bè nào, tàu thuyền nào mà còn ở trên biển.
Ở những khu vực mà có bão xảy ra mà dẫn đến.

Không để một người dân nào ở trên biển.
Ở trên các lồng bè nuôi cá, nuôi thủy sản.
Mà ở trên đó để khi có bão vào mà không tránh được.
Ngoài ra, các địa phương cũng cần lưu ý thêm tốc độ của bão số 9 di chuyển chậm. Thì cái này tôi đề nghị rằng không có cách gì khác là tất cả các.
Nên sẽ lưu lại lâu trên đất liền.
Và có thể gây mưa lũ, sạt lở trên phạm vi rộng hơn.
Có thể đi sâu vào phía Nam từ Bình Thuận.
Nhằm chủ động phòng chống cơn bão số 9.
Và hoàn lưu bão theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Trong cuộc họp khẩn trực tuyến ứng phó với bão số 9 vào sáng hôm nay.
Các tỉnh chịu ảnh hưởng của đợt áp thấp này đã chỉ đạo các lực lượng trong tỉnh.
Chủ động ứng phó với thiên tai.
Tỉnh Khánh Hòa được xác định là một trong những địa điểm ảnh hưởng của cơn bão.
Nên đã tổ chức phát thông báo trên đài truyền hình.
Tình hình diễn biến cơn bão và những địa điểm nguy hiểm để nhân dân biết.
Chủ động di rời người và tài sản trước khi cơn bão đổ bộ.
Các nhu yếu phẩm thiết yếu phục vụ bà con cũng đã được các địa phương chuẩn bị sẵn sàng.
Ngay khi thời tiết có chuyển biến xấu, các lực lượng sẽ tập trung di rời toàn bộ các hộ dân.
Ở những địa điểm nguy hiểm đến nơi an toàn để tránh chú bão.
Bên cạnh việc tổ chức di rời các hộ dân sinh sống tại những nơi nguy hiểm.
Chính quyền địa phương cũng vận động các hộ dân ở những khu vực khác tiến hành chằng chống nhà cửa.
Kêu gọi tàu thuyền vào nơi neo đậu an toàn.
Tỉnh Quảng Nam có mưa vừa đến mưa to và rất to, các nơi có lượng mưa từ 200 đến 500 mm.
Để chủ động ứng phó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các địa phương, cơ quan, đơn vị trên địa bàn tỉnh khẩn trương kiểm tra.
Giả soát các khu dân cư ở các vùng ven biển, ven sông, vùng trũng thấp.
Vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Cơ quan thường trực tìm kiếm cứu nạn trên biển và hải đảo.
Thông báo cho tất cả các chủ tàu thuyền của tỉnh dừng hoạt động trên biển.
Tìm nơi trú ẩn an toàn, tổ chức sắp xếp hướng dẫn ngư dân neo đậu tàu thuyền chắc chắn an toàn.
Các đơn vị quản lý hồ chứa nước thủy lợi, thủy điện kiểm tra quan trắc đập.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến lượng mưa, mực nước ở các hồ chứa nước.
Thực hiện tốt việc thông báo, điều tiết xả lũ linh hoạt và theo đúng quy trình vận hành.
Tính đến sáng nay, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có gần 3.300 tàu thuyền đã vào bờ và với 15.300 ngư dân.
Số tàu thuyền neo đậu tại bến là hơn 3.150 chiếc phương tiện.
Ngoài ra tại các tỉnh Kiên Giang, Cà Mau, Bến Tre có gần 120 tàu cá với 801 ngư dân đang neo đậu an toàn.
Tại các cảng cá của tỉnh này có hơn 730 tàu thuyền của các tỉnh bạn đang neo đậu an toàn để tránh trú.
Tính đến trưa nay có hơn 2.600 tàu với hơn 17.200 ngư dân của.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang hoạt động trên biển và được thông báo di chuyển khỏi vùng nguy hiểm.
Các tàu thuyền này đều được giữ liên lạc thường xuyên để thông tin về cơn bão và có phương án tránh trú an toàn.